Gần một năm trước đây, dòng sông Ngự Hà đã bị đắp đê chặn dòng để triển khai dự án cải thiện hệ thống thoát nước kinh thành Huế.
Tuy nhiên, dự án này đã đột ngột bị dừng lại, khiến dòng sông trở nên ô nhiễm nặng do không được lưu thông, lại còn phải hứng chịu nước thải sinh hoạt của nội thành.
Thậm chí là dòng sông Ngựa Hà hiện đã bốc mùi nặng, làm ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Đây là đê quai chắn nước được Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng khu vực thành phố Huế đắp từ tháng 10 năm ngoái.
Để thi công dự án cải thiện hệ thống thoát nước kinh thành Huế, giảm thiểu bồi lắng cho sông Ngự Hà, thành phố Huế.
Tuy nhiên, sau khi đắp xong đê này thì dự án đột ngột dừng lại và con đê nằm nguyên như thế này cho đến nay.
Điều này có nghĩa gần một năm qua, sông Ngự Hà đã trở thành hồ mang trên mình hàng triệu lít nước thải sinh hoạt, không thể thoát ra ngoài.
Công trình này làm á là gần năm rồi mà đắp lại, đắp cái đập ngăn cái cống thủy quan lại thành ra.
Làm cho cái môi trường nó bị.
Ô nhiễm tức là nước nó không lưu thông được và buổi trưa buổi chiều là mùi hôi của nước thải nó bốc lên là có mùi hôi thối.
Cho nên là người dân xung quanh ở đây chúng tôi thấy là rất là bức xúc.
Cái công trình này là coi như họ đã dừng gần năm rồi, là để lại những cái hệ lụy coi như là mất cái vẻ đẹp của một cái dòng sông của Ngự Hà đi.
Là coi như để lại là nước là không không không.

Là làm ảnh hưởng đến là người dân. Mà nhiều cuộc họp của dân là đều đề nghị rồi, tức là phải làm lại, làm sao đó để thông thoáng cái sông Ngựa Hà và đừng có để lại một cái vết như nữa.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng khu vực thành phố Huế xác nhận sau khi gấp rút đắp đê quai.
Thì dự án cải thiện hệ thống thoát nước kinh thành Huế, giảm thiểu bồi lắng cho sông Ngự Hà, thành phố Huế đã phải tạm dừng để điều chỉnh.
Do đây là dự án kỹ thuật cao, đấu thầu quốc tế nên thời gian điều chỉnh khá dài.
Sông Ngự Hà được triều đình nhà Nguyễn cho đào từ đầu thế kỷ 19, có chức năng giảm úng ngập và vận chuyển hàng hóa từ ngoài vào nội thành.
Việc ban quản lý dự án đầu tư xây dựng khu vực thành phố Huế cho đắp đê rồi dừng dự án đã làm ảnh hưởng đến dòng chảy của sông.
Cũng như tác động xấu đến môi trường, cảnh quan đô thị.
Vì vậy trong thời gian chờ điều chỉnh dự án, rất cần chủ đầu tư cho xẻ đê quai để nước được lưu thông, bảo đảm môi trường, cảnh quan sông Ngựa Hà.